Thì cái thất tình của bệnh nhân, bệnh nhân lo lắng quá thì chúng tôi cũng phải có cái thứ thuốc để mà giảm cái lo lắng cho bệnh nhân, để mà điều trị cho bệnh, để khỏi cái bệnh nhân này.
Cũng như những cái việc nguyên nhân ví dụ như là do vấn đề coi như dạ dày nó bị gọi là hàn thấp, để điều ra do cái nguyên nhân này thì chúng tôi cũng tìm cách để chúng tôi có những thứ thuốc bổ để điều trị cái dạ dày.
Hoặc là nguyên nhân do toàn bộ cái suy nhược dạ dày, dạ dày bị giãn thì chúng tôi cũng có những thuốc điều trị cái bệnh lý này.
Nhưng mà tất cả những cái nguyên nhân này, điều trị các nguyên nhân này thì bao giờ chúng tôi cũng phải tìm cái nguyên nhân xong chúng tôi sẽ trao đổi với người bệnh để mà phối hợp giữa người bệnh với thầy thuốc để điều trị.
Bởi lẽ là một số người cứ phàn nàn rằng là bệnh đau dạ dày có thể dễ tái phát. Thì bởi.
Vì cái việc này là chúng ta vẫn phải hiểu là cái dạ dày hàng ngày dù có khi đã khỏi vết loét rồi.
Thì cái hàng ngày nó phần chứa đựng thức ăn và nó phải làm nhiệm vụ của nó.
Và nó phải tiếp xúc tất cả rất nhiều cái nguyên nhân mà có thể tiếp tục gây nguy hiểm cho cái dạ dày khi mà gọi là nó sẽ gây tổn thương đến dạ dày.
Nếu mà người bệnh hiểu được cái điều này để mà cùng với thầy thuốc để mà rồi có một cái chế độ ăn phù hợp, chế độ uống thuốc phù hợp.
Mà chế độ mà sử dụng thuốc rất là đúng theo quy định của các bác sĩ chuyên khoa thì mới có đảm bảo được rằng là cái dạ dày mình ổn định.
Thế còn nếu mà người bệnh cũng có thể gọi là.
Ví dụ như tôi nói là trong đông y chúng tôi nói rằng đối với bệnh lý dạ dày thì rất là kỹ một điều, đó là để dạ dày đói và không ăn uống cái gì cả.
Nhưng mà không ăn uống gì còn rồi vẫn cứ cố gắng làm việc hoặc không ăn uống gì rồi.
Nhưng mà cái công việc cứ stress, công việc cứ làm cho họ phải căng thẳng quá mức như vậy.
Mà nếu không được mà gọi là bảo vệ thì uống thuốc tốt đầy đủ theo cái lịch trình của thầy thuốc thì chắc chắn cái bệnh rất là dễ tái phát.
đó là một lý do
Là về mặt chúng tôi y học cổ truyền vẫn có thể điều trị hoàn toàn khỏi cái bệnh lý dạ dày.
Tuy nhiên tái phát hay không là vai trò giữa thầy thuốc và bệnh nhân phải phối hợp với nhau để ngăn ngừa, cùng ngăn ngừa cái tái phát này.
Trong đó bệnh nhân là người quyết định rất quan trọng.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh.
Thưa quý vị, những nguyên nhân, những triệu chứng và cái hướng chữa trị cho bệnh lý viêm loét dạ dày đã được hai vị khách mời chúng tôi tạm thời có những cái thông tin đầu tiên để gửi.
Đến tất cả quý vị.
Còn bây giờ đây thì Việt Tú xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với một câu hỏi đầu tiên, câu hỏi tương tác trong chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi.